Sau khi tiêm vaccine, người có hệ miễn dịch suy yếu như bệnh nhân ung thư có thể không được bảo vệ tốt trước covid mười chín.
Tiêm thêm liều thứ ba có thể giúp họ có phản ứng miễn dịch mạnh hơn bởi người có tình trạng bệnh lý nền tiềm ẩn như ung thư hoặc tim mạch có nhiều nguy cơ tiến triển nặng khi mắc COVID-19.
Những người bị ung thư hoặc có tiền sử ung thư có thể tiêm vaccine, nhưng điều này phụ thuộc vào nhiều yếu tố như loại vaccine, bệnh mắc phải, có đang được điều trị hay không và hệ thống miễn dịch của họ hoạt động như thế nào.
Do vậy, các bệnh nhân ung thư và đang điều trị phải xin ý kiến bác sĩ của mình trước khi tiêm liều đầu tiên bất cứ loại vaccine nào.
Loại ung thư và phương pháp điều trị của bệnh nhân sẽ là một yếu tố để xem xét.
Bác sĩ điều trị ung thư sẽ thảo luận về rủi ro, lợi ích, lịch trình và những điều bệnh nhân nên lưu ý trước khi tiêm liều vaccine đầu tiên.
loại vaccine covid mười chín
Mười chín được Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA chấp thuận, bao gồm Pfizer BioNTech, Moderna và Johnson Johnson.
Liều thứ ba của vaccine Pfizer-BioNTech và Moderna có thể được tiêm ít nhất 4 tuần sau liều thứ hai, đã được phép sử dụng cho một số người có hệ miễn dịch suy giảm như bệnh nhân ung thư.
Vaccine của hãng Sinopharm Trung Quốc có chứa phiên bản virus bất hoạt gây bệnh.
Virus bất hoạt này không gây ra vấn đề ở những người có hệ thống miễn dịch bình thường. Tuy nhiên, chúng có thể không an toàn cho những người có hệ miễn dịch suy yếu.
Do đó, vaccine virus bất hoạt thường không được khuyến khích cho bệnh nhân ung thư.
Các nghiên cứu hiện tại đã chỉ ra rằng hầu hết người được tiêm chủng đầy đủ, ít nhất 2 tuần sau liều vaccine cuối cùng của họ được bảo vệ khỏi bệnh nặng và tử vong do COVID-19, bao gồm cả biến chủng hiện có ở Mỹ.
Do vậy, FDA và CDC đã tuyên bố rằng những người đã được tiêm chủng đầy đủ không cần tiêm nhắc lại vào thời điểm này.
Vậy, bệnh nhân ung thư có nên tiêm mũi vaccine thứ ba hay không?
Câu trả lời là liều vaccine thứ ba có thể giúp họ có phản ứng miễn dịch mạnh hơn.
Bởi theo các nghiên cứu, sau khi tiêm vaccine, những người có hệ miễn dịch suy yếu như bệnh nhân ung thư có thể không được bảo vệ tốt trước COVID-19.
FDA hiện cho phép tiêm liều thứ ba của vaccine mRNA, Pfizer-BioNTech và Moderna cho một số người có hệ miễn dịch suy yếu.
CDC hiện khuyến nghị tiêm liều thứ ba cả hai loại vaccine này cho những người có hệ miễn dịch suy yếu từ mức độ trung bình đến nghiêm trọng.
Theo đó, những người có hệ miễn dịch suy giảm bao gồm bệnh nhân đang được điều trị ung thư tích cực.
U đặc hoặc ung thư hệ tạo máu.
Bệnh nhân được ghép tế bào gốc trong vòng 2 năm hoặc đang dùng thuốc ức chế miễn dịch.
Bệnh nhân đang được điều trị tích cực bằng corticosteroid liều cao hoặc các loại thuốc khác có thể ức chế phản ứng miễn dịch.
Liều vaccine thứ ba nên được tiêm sau liều thứ hai ít nhất 4 tuần.
Theo CDC, bệnh nhân nên sử dụng cùng một loại vaccine mRNA cho liều thứ ba.
Nếu không có loại tương tự hoặc không biết một người đã tiêm loại vaccine mRNA nào.
Bệnh nhân có thể tiêm vaccine mRNA khác cho liều thứ ba.
Tuy nhiên tại Việt Nam, Bộ Y tế chưa khuyến cáo tiêm vaccine covid mười chín liều thứ ba.
Cho bệnh nhân ung thư hoặc có suy giảm miễn dịch.
Các tác dụng phụ thường gặp sau khi tiêm vaccine là đau tại vị trí tiêm, mệt mỏi và đau nhức cơ.
Sốt và ớn lạnh cũng có thể xảy ra, đặc biệt là sau khi tiêm liều thứ hai.
Sau khi tiêm phòng, một số người có thể nổi hạch bạch huyết.
Thường xảy ra nhất ở dưới cánh tay hoặc ở cổ bên cạnh nơi tiêm.
Ung thư cũng có thể gây ra hạch to nên người bệnh cần nhận ra đây là một tác dụng phụ có thể xảy ra.
Thường không phải dấu hiệu bệnh đang tiến triển.
Hạch to thường mềm khi chạm vào và sẽ tự biến mất, đôi khi có thể kéo dài trong vài tuần.
Các bệnh nhân ung thư nên liên hệ với bác sĩ của mình nếu các hạch to không giảm đi.
3 đến 4 tuần sau khi tiêm liều thứ hai vaccine.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC khuyến cáo bất kỳ ai từ 12 tuổi trở lên.
Đều được tiêm vaccine, điều này bao gồm cả những người đã và đang bị ung thư.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế Việt Nam, người bệnh ung thư thuộc nhóm nguy cơ cao.
Và được ưu tiên tiêm vaccine covid mười chín.
Mối quan tâm chính về việc chủng ngừa không phải là liệu nó có an toàn cho những người bệnh ung thư hay không.
Mà là hiệu quả của nó, đặc biệt ở trường hợp hệ miễn dịch suy yếu.
Một số phương pháp điều trị ung thư như hóa trị, xạ trị, cấy ghép tế bào gốc.
Hoặc liệu pháp miễn dịch có thể ảnh hưởng đến hệ thống miễn dịch.
Điều này có thể làm cho vaccine kém hiệu quả hơn.
Những người mắc một số loại bệnh ung thư như bạch cầu hoặc u lympho.
Cũng có thể bị suy yếu hệ thống miễn dịch, hiệu lực của vaccine có thể giảm bớt.
Dù vậy, các chuyên gia vẫn khuyến cáo hầu hết bệnh nhân ung thư nên tiêm vaccine.
Vì có nguy cơ mắc covid mười chín nghiêm trọng.
Do đó, người bệnh nhận được một số lợi ích từ vaccine thì vẫn tốt hơn là không có bất cứ sự bảo vệ nào.
Nếu vaccine đang ở tình trạng sẵn có, người bệnh ung thư có thể trì hoãn việc bắt đầu.
Một số phương pháp điều trị ung thư không khẩn cấp cho đến khi hoàn tất việc tiêm chủng.
Tuy nhiên, người bệnh phải có tư vấn cụ thể từ bác sĩ của mình về thời gian tiêm chủng.
Làm sao phù hợp nhất với liệu pháp điều trị ung thư.
Tùy tình hình dịch bệnh và nguồn cung vaccine, mỗi quốc gia sẽ có chiến lược tiêm chủng riêng.
Bệnh nhân ung thư không nên ngần ngại khi được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Vì đây là quyền lợi cho bản thân và trách nhiệm với cộng đồng.